Sau trận mưa lớn vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, nhiều nơi trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã bị ngập sâu.
Nhiều điểm nước đã rút ngay sau vài tiếng đồng hồ.
Tuy nhiên tại phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, Hà Nội, sau hơn một tuần diễn ra trận mưa lớn thì cho đến nay.
Nhiều hộ dân vẫn bị ngập trong nước.
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận vừa được phóng viên An ninh 24 giờ.
Một chiếc máy bơm, hai chiếc máy bơm, ba chiếc máy bơm hoạt động hết công suất.
Thế nhưng nước vẫn ăm ắp.
Sau trận mưa lớn vào ngày 29 tháng 5 vừa qua, toàn bộ khu vực này đều ngập sâu trong nước, có nơi ngập cả mét.
Người dân chỉ còn cách bắc cầu đi lại, còn vật dụng trong nhà thì kê hết lên cao.
Ở ngoài này thì độ 70 phân này đấy, năm nào cũng ngập mấy lần ý. Thì là.
Có kinh nghiệm rồi là cứ kê cao, thí dụ như vô tuyến này rồi tủ lạnh, bếp thì kê cao hết lên.
Cách khu dân cư không xa là.
Nhà văn hóa, đây là nơi để sinh hoạt văn hóa cộng đồng cho người dân và các cháu thiếu nhi mỗi dịp hè về.
Tuy nhiên, kỳ nghỉ hè đã đến, nhưng nhà văn hóa thì vẫn ngập nước.
Có nhà văn hóa cộng đồng ở đây, bây giờ các anh các chị biết rằng là như các hộ này là chúng tôi được đi tập một chút.
Đây là có cái máy tập.
Thứ hai là các cháu ở đây được ví dụ chuẩn bị nghỉ hè ở đây thì cái nước ngập này coi bó tay, ngoài nó còn ngập sâu hơn ở đây.
Người dân ở đây cho biết việc ngập úng gây bất tiện trong sinh hoạt, nguồn nước ô nhiễm.
Ảnh hưởng tới sức khỏe người dân, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
10 năm nay là nước ngập. Thế còn cái hồ thì ngày xưa là rất là rộng sạch sẽ, dân tắm giặt được.
Nhưng mà đô thị hóa thì coi như là có ngày xưa có một cái cống nó thông sang bên Hồ Tây bên kia của cái làng Quảng Bá để ra Hồ Tây.
Thì lấp cái cống ấy đi thì là 10 năm nay là chúng tôi bị ngập lụt.
Vừa rồi nhà tôi như thế là còn không có nước sinh hoạt cơ.
Bởi vì đây là nước là ngập.
Thế còn ngập cả máy bơm thì không hút được lên trên trần để sử dụng trong nhà.
Tức là toàn phải xách từng xô từng ao.
Thậm chí tắm giặt cũng phải hạn chế.
Khu đó là khu trũng và hồ Tư Liên thì hiện tại thì về hệ thống thoát nước thì là cũng chưa có cái hệ thống thoát nước đồng bộ.
Chủ yếu là tự ngấm.
Do vậy là vừa qua thì trong cái thời gian khoảng một tuần nay.
Thì cũng gây lên cái ngập lụt cho bà con ở đây.
Chúng tôi cũng đã báo cáo Ủy ban nhân dân quận.
Và Ủy ban nhân dân quận cũng đã có cái dự án là tới đây thì cũng sẽ cải tạo lại cái hồ.
Và có hệ thống thoát nước, hai cống thoát nước qua đường Xuân Diệu.
Được biết, dự án cải tạo môi trường Hồ Tứ Liên, quận Tây Hồ đã có.
Tuy nhiên, không hiểu vì lý do.

Mà nhiều năm nay vẫn chưa triển khai.
Vậy nên hơn chục năm nay, cứ mưa to là lại ngập.
Và không biết đến bao giờ người dân mới thoát khỏi cảnh ngập lụt như thế này.